Hàng tồn dư thuốc bảo vệ thực vật, kim loại nặng. Nhận lời khuyên, tư vấn hữu ích, miễn phí từ các dược sĩ, bác sĩ, chuyên gia đông y để hiểu rõ hơn về sản phẩm và về bệnh mà bản thân hoặc người thân mắc phải.
Được hoàn tiền 200% giá trị sản phẩm khi mua phải hàng giả, hàng nhái, được sàn Đông Y đại diện khiếu nại đến nhà cung cấp khi sử dụng sản phẩm mua từ sàn gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Với định hướng tích cực vì mục tiêu sức khỏe cộng đồng, mặc dù mới ra mắt.
Nhưng dự án sàn Đông y đã nhận được sự ủng hộ từ các cơ quan lớn như Hội Đông y Hà Nội, Trung tâm Kiểm nghiệm Thuốc, Mỹ phẩm, Thực phẩm Hà Nội và nhiều cơ quan tổ chức khác.
Về tầm nhìn cũng như là mục tiêu của SI tôi cũng đã xác định rất rõ ràng rồi.
Đầu tiên về sứ mệnh của SDI là đưa sản phẩm tốt đến tay người tiêu dùng.
Thứ hai nữa là trở thành một kênh kết nối rộng từ phân phối cho đến bán lẻ.
Từ phân phối lẻ.
Từ nhà máy sản xuất, các chủ hàng đến nhà thuốc và đến cho người dùng.
Một cách thuận tiện nhất bằng cách là ứng dụng công nghệ 4.0 trong thời đại này.
Với sứ mệnh chấn hưng nền y học cổ truyền dân tộc và mang lại thêm nhiều giá trị cho xã hội.
Sàn Đông Y đã, đang và sẽ nỗ lực hơn nữa, ngày càng nâng cao trải nghiệm của người dùng.
Lấy chất lượng dịch vụ, sản phẩm là mục tiêu cốt lõi, sự hài lòng của khách hàng là yếu tố sống còn của thương hiệu.
Tất cả vì một mục tiêu xây dựng một cộng đồng khỏe mạnh.
Mang lại giá trị thật cho người Việt.